Ngày 12 tháng 9, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế đã tổ chức cuộc họp khẩn.
Nhằm triển khai công tác ứng phó với áp thấp nhiệt đới và mưa lớn trên diện rộng.
Đến chiều ngày 12 tháng 7, các lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh đã bắn pháo hiệu, phối hợp với các địa phương ven biển.
Sử dụng phương tiện thông tin tìm kiếm cứu nạn liên lạc, đài trực canh để kêu toàn bộ các phương tiện tàu.
Thuyền đang đánh bắt trên biển về nơi trú ẩn an toàn.
Lực lượng bộ đội biên phòng còn phối hợp với các xã bãi ngang, kiên quyết cấm ghe, thuyền ra khơi đánh bắt hải sản lúc mưa bão.
Trong đó có 9 phương tiện ngoại tỉnh với 71 lao động đang neo đậu tại cảng Thuận An.
Hiện các địa phương trong tỉnh đang tích cực thu hoạch gần 750 hectare lúa vụ hè thu còn lại để phòng mưa bão.
Các lực lượng Bộ Chỉ huy quân sự, biên phòng, công an, giao thông và điện lực tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã chuẩn bị sẵn sàng lực lượng, phương tiện theo phương án để chủ động ứng phó khi có yêu cầu.